Hàn Quốc đạt 300.000 ca trong ngày thứ hai khi Omicron lan truyền chóng mặt.
Nga Vũ xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Được định hình là kênh chuyên biệt về sức khỏe, y tế, cùng đội ngũ phóng viên, biên tập viên trải dài cả nước.
Kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống sẽ gửi đến quý vị những thông tin mới nhất, chính xác nhất về tình hình dịch COVID-19.
Và lúc này chúng tôi vừa nhận được thông báo cập nhật về ca mắc mới tối nay ngày 10 tháng 3.
Quý vị dự đoán con số ngày hôm nay sẽ tăng hay giảm xuống ạ?
Vâng, hãy cùng Nga Vũ theo dõi số liệu ca mắc mới tối nay ngay bây giờ.
Ngày 10 tháng 3, số ca mắc COVID-19 là 160.676 ca, ba tỉnh bổ sung hơn 57.000 F.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 10 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết, có 160.676 ca mắc COVID-19 mới, giảm gần 4.000 ca so với hôm qua.
Đây là ngày đầu tiên số ca mắc mới trong ngày giảm so với ngày trước đó.
Thay vì liên tiếp gia tăng như thời gian qua, Bình Định, Thanh Hóa và Vĩnh Phúc bổ sung hơn 57.000 F.
Thông tin các ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 9 tháng 3 đến 16 h ngày 10 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 160.676 ca nhiễm mới.
Trong đó có 15 ca nhập cảnh và 160.661 ca ghi nhận trong nước, giảm 3.915 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố, có 107.465 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
hà nội ba mươi một trăm năm mươi bảy
nghệ an mười một một trăm bốn mươi một
phú thọ năm tám trăm chín mươi một
bình dương năm ba trăm linh hai
sơn la bốn tám trăm chín mươi một
hương yên bốn hai trăm sáu mươi chín
hòa bình bốn một trăm hai mươi hai
cà mau ba chín trăm mười bốn
tuyên quang ba tám trăm bảy mươi chín
lạng sơn ba tám trăm bảy mươi hai
hải dương ba tám trăm bảy mươi hai
thành phố hồ chí minh ba sáu trăm sáu mươi tám
nam định ba năm trăm năm mươi bốn
hải phòng ba năm trăm ba mươi ba
quảng trị ba bốn trăm sáu mươi ba
lào cai ba hai trăm hai mươi chín
quảng ninh hai chín trăm linh ba
bắc giang hai tám trăm sáu mươi ba
đắk lắc hai tám trăm mười bốn
vĩnh phúc hai bảy trăm năm mươi sáu
thái bình hai bảy trăm hai mươi hai
thái nguyên hai bảy trăm hai mươi
quảng bình hai sáu trăm bốn mươi một
ninh bình hai năm trăm chín mươi bảy
hải phòng ba năm trăm bảy mươi ba
hà nam hai bốn trăm hai mươi bảy
bình phước hai ba trăm chín mươi
bình định hai ba trăm ba mươi chín
điện biên hai hai trăm sáu mươi năm
cao bạn hai hai trăm bốn mươi năm
hải giang hai một trăm sáu mươi hai
lạy châu hai một trăm năm mươi một
bắc ninh hai một trăm hai mươi hai
Yên Bái hai.
khánh hòa một tám trăm năm mươi
đà nẵng một tám trăm hai mươi bốn
bến tre một năm trăm hai mươi tám
lâm đồng một bốn trăm sáu mươi bảy
tây ninh một bốn trăm hai mươi bảy
đắk nông một ba trăm ba mươi bảy
bắc cạn một hai trăm bảy mươi
thành hóa một một trăm linh năm
bà rịa vũng tàu chín trăm tám mươi tám
bình thuận tám trăm tám mươi ba
Hà Tĩnh tám trăm linh.
Vĩnh Long tám trăm.
phú yên bảy trăm bốn mươi bảy
quảng ngãi sáu trăm tám mươi hai
Trà Vinh bốn trăm.
đồng nai bốn trăm ba mươi một
thừa thiên huế ba trăm bảy mươi tám
Quảng Nam 326.
Bạc Liêu ba trăm linh.
cần thơ một trăm bốn mươi năm
đà nẵng một ba trăm linh bảy
kiên giang một trăm hai mươi bảy
Đồng Tháp 45.
Sóc Trăng 45.
Hậu Giang ba mươi bốn.
Ninh Thuận hai mươi bốn.
tiền giang mười bảy
Ngày 10 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 30.000 ca, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 21.182 ca và Sở Y tế Bình Định đăng ký bổ sung 6.601 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bắc Ninh giảm 6.946, Gia Lai giảm 2.551 và Hà Nội giảm 1.200.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bình Dương tăng 1.309, Thành phố Hồ Chí Minh tăng 1.205 và Nghệ An tăng 800.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 147.780 ca trên một ngày. Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay,
Trước việc xuất hiện Omicron tàng hình đang lây lan rất mạnh ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý các tổ chức cá nhân.
Để chậm trễ trong việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Báo cáo giải trình việc mua vaccine cho nhóm trẻ này trong ngày mười tháng 3.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương thực hiện chỉ đạo.
Thực hiện về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm.
Và xử lý các tổ chức cá nhân để chậm trễ theo đúng quy định.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế trong ngày 10 tháng 3 năm 2022 phải báo cáo giải trình việc mua vaccine.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trước đó, tại nghị quyết số 14 NQCP, Chính phủ quyết định đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật đấu thầu.
Đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả.
Trước đó, chiều ngày 3 tháng 3, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có các cuộc điện đàm.
Với bà Aurelia Nguyễn, giám đốc điều hành chương trình COVAX, và ông Albert Bourla.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Pfizer, đề nghị quan tâm thúc đẩy càng sớm càng tốt.
Việc cung ứng 22 triệu liều vaccine dành cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi tại Việt Nam.
Và tư vấn, hỗ trợ về tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Có thể thấy, hiện nay Việt Nam đang quyết tâm phủ vaccine diện rộng.
Nhìn vào bài học từ Hàn Quốc, Trung Quốc, có thể thấy Việt Nam đang đi đúng hướng.
Khi hiện nay ca tử vong vì Covid đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, trước biến chủng mới, Thủ tướng Phạm Minh Chính đang muốn làm dứt khoát, cứng rắn.
Không để những lần ngoại giao vaccine trở nên lãng phí cũng như sức.
Một trường hợp hy hữu vừa xảy ra tại Hà Nội.
Người đàn ông này có biểu hiện mờ mắt vì uống nhầm cồn sát khuẩn phòng COVID-19.
Trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai vừa tiếp nhận nam bệnh nhân 54 tuổi, Đội Cấn, Hà Nội.
Ngộ độc do uống nhầm cồn.
Bệnh nhân được đưa đến bệnh viện trong tình trạng đau đầu, mờ mắt, chóng mặt.
Gia đình bệnh nhân cho biết, do dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Nên gia đình đã mua cồn về để ở mỗi phòng một chai với mục đích tiện cho việc sát khuẩn.
Chai cồn 70 độ đó được gia đình mua tại hiệu thuốc gần nhà.
Do mua tại hiệu thuốc nên gia đình tin tưởng để sử dụng cho mọi công tác sát khuẩn.
Mà không đọc kỹ công dụng ghi trên nhãn mác, dùng làm chất đốt và rửa kính.
Trước khi nhập viện một ngày, bệnh nhân có uống nhầm khoảng 100 ml cồn.
Sau đó thì xuất hiện các triệu chứng đau đầu, chóng mặt, nhìn mờ.
Trung tâm đã xét nghiệm chai cồn do gia đình mang tới.
Có nồng độ cồn công nghiệp methanol là 56.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Loại cồn sát trùng thực sự chúng ta cần dùng phổ biến là ethanol.
Còn cồn công nghiệp methanol là loại hóa chất độc hại, không được dùng làm sát trùng.
Vấn đề cần cảnh báo ở đây là sản phẩm cồn công nghiệp methanol.
Nêu trên có nguy cơ rất cao gây ngộ độc cho người sử dụng.
Thứ nhất, mặc dù trên nhãn ghi công dụng chỉ dùng làm chất đốt và rửa kính.
Có nghĩa là hóa chất độc hại, hoàn toàn không liên quan y tế nhưng lại được bán ở hiệu thuốc.
Thứ hai, về hình thức có nhiều điểm làm người mua hiểu là cồn sát trùng.
Như đóng chai giống hệt chai cồn sát trùng, có chữ cồn 70 độ.
Được sản xuất bởi một công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại dược.
Cồn công nghiệp methanol hoàn toàn không được sử dụng để sát trùng trong y tế.
Nếu dùng thì không đảm bảo tác dụng sát trùng.
Đồng thời dùng quá nhiều trên diện da rộng và nhiều lần hoặc kéo dài.
Thì ngấm qua da tới mức đủ gây ngộ độc, nhiễm toan chuyển hóa, tổn thương mắt, tổn thương não.
Cuối cùng, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên khuyến cáo người dân khi mua cồn về sát trùng.
Phải xem kỹ các thông tin trên nhãn mác, đặc biệt về công dụng, thành phần cụ thể rõ ràng.
Để tránh sử dụng nhầm mục đích và sẽ dẫn đến gây hại cho sức khỏe.
Xin nhắc lại một lần nữa, đối với thành phố Hồ Chí Minh, trước tình hình người mắc COVID-19 tức là F0.
Tụ tập tại các trạm y tế lưu động để xin giấy xác.
F và hoàn thành cách ly tại nhà để giải quyết thủ tục hưởng chế độ nghỉ bệnh và các yêu cầu khác.
Ngày 10 tháng 3, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ ứng dụng công nghệ để giảm thủ tục hành chính.
Trong cấp giấy chứng nhận hoàn thành cách ly cho f.
Theo đó, để giảm thủ tục hành chính trong việc cấp giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Đối với F trong thời gian tới, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ triển khai thêm tính năng cấp giấy.
Hoàn thành cách ly trên hệ thống quản lý bệnh nhân covid mười chín.
Cụ thể, người dân khi có kết quả mắc COVID-19 sẽ chủ động khai báo.
Tại thông tin tại đường link tra cứu f0.medinet.org.vn/khaibao.htm.
Không chỉ người lớn, trẻ em cũng đang là đối tượng bị ảnh hưởng do COVID-19.
với 37.500 ca nghi mắc COVID-19. Đặc biệt, số ca này cao gần gấp đôi so với tuần trước.
Gần 19.500 ca. Số ca nghi mắc tăng đều ở các khối, trong đó khối tiểu học vẫn cao hơn các khối còn lại.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, thời gian qua, ngành y tế đã chủ động.
Thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh, số liệu tháng 2 năm 2022 cho thấy.
Số ca mắc sốt xuất huyết giảm 40%, tay chân miệng giảm 98% so với cùng kỳ năm 2021.
Tuy nhiên, do mùa mưa sắp tới sẽ tiềm ẩn nguy cơ gia tăng bệnh sốt xuất huyết.
Bên cạnh đó, khi trường học hoạt động trở lại sẽ là nguy cơ bệnh tay chân miệng.
Song song với bệnh COVID-19 đang tăng nhanh hiện nay.
Đối với số ca mắc, nghi mắc covid mười chín trong trường học.
Tại buổi giao ban trực tuyến.
Với các quận, huyện và thành phố Thủ Đức về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Tổng số ca nghi mắc trong tuần qua là gần 37.500 trường hợp.
Cao gần gấp đôi so với tuần trước, gần 19.500 ca.
Số ca nghi mắc tăng đều ở các khối, trong đó khối tiểu học vẫn cao hơn các khối còn lại.
HCDC cho biết thêm trong thời gian tới.
Trung tâm y tế các quận, huyện và thành phố Thủ Đức cần tiếp tục tăng cường.
Chặt chẽ với nhà trường trong việc kiểm soát dịch bệnh trong trường học.
Nếu như Bí thư Nguyễn Văn Nên mạnh dạn cho rằng nhiều quy định 5K hiện giờ không còn phù hợp.
Thì mới đây, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đề xuất thay đổi quy định 5K.
Tiếp tục giám sát biến chủng Omicron dòng BA2.
Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề cập tới 5 vấn đề cấp bách Thành phố Hồ Chí Minh cần thực hiện ngay.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi yêu cầu Sở Y tế thành phố tiếp tục giám sát biến chủng Omicron dòng.
để cảnh báo
Hai để cảnh báo và có biện pháp phù hợp dựa trên ý kiến cơ quan chức năng là Bộ Y tế.
Tổ chức Y tế Thế giới, tránh lơ là, mất cảnh giác nhưng cũng không lo lắng thái quá dẫn đến hoang mang.
Ông Phan Văn Mãi đề nghị các sở, ban, ngành tập trung thêm vào 5 vấn đề.
Thứ nhất, tiếp tục giám sát, cảnh báo dịch, đặc biệt là diễn biến của chủng mới.
Thứ hai, tăng cường biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Thứ ba, cập nhật lại bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch của ngành, của cơ quan.
Thứ tư, tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động phục hồi và phát triển kinh tế.
Trong đó ngành du lịch sẵn sàng mở cửa cùng các phương án phòng chống dịch chủ động, hiệu quả.
Thứ năm, Sở Y tế sớm nghiên cứu đề xuất về quy định mới chỉ số đánh giá cấp độ dịch.
Có những biện pháp điều chỉnh, thay đổi cho phù hợp với những diễn biến mới của dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm cũng cho rằng với bộ tiêu chí an toàn sản xuất kinh doanh.
Thì cần quan tâm hơn đến đặc thù địa phương.
Trong đó, cần nghiên cứu thể hiện trong bộ tiêu chí theo tinh thần những F1 không có vấn đề về sức khỏe.
Thì có thể đi làm, f thực hiện cách ly.
Tuy nhiên, đối với các cơ quan, đơn vị có F không triệu chứng, không có vấn đề về sức khỏe và tự nguyện.
Thì vẫn duy trì cách làm việc phù hợp.
Bởi thực tế, nhiều cơ quan có 30 đến 50 F.
Cách ly bảy.
Thậm chí 2 tuần thì rất bị động trong công việc.
Ông Phan Văn Mãi nói.
Tất nhiên, F có triệu chứng cần phải nghỉ ngơi, chăm sóc sức khỏe đảm bảo trên hết, trước hết.
Nhưng nếu f không có triệu chứng thì có thể làm việc với khối lượng công việc phù hợp.
Để đảm bảo hoạt động của các cơ quan nhà nước, các đơn vị sự nghiệp và kể cả trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Do đó, chúng ta nên cập nhật vào bộ tiêu chí để vận dụng phù hợp.
Năm vấn đề này sẽ là cách tốt nhất để Thành phố Hồ Chí Minh.
Giảm thiểu ca mắc và chủ động ứng phó với dịch COVID-19, đặc biệt là biến chủng BA.2 đã áp đảo.
Đồng thời, ông Tăng Chí Thượng cũng cho hay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khẳng định.
Vaccine vẫn có khả năng bảo vệ cơ thể khi nhiễm biến chủng BA.2.
Nhưng không đủ sức giúp cơ thể không bị lây nhiễm.
Do đó, chiến dịch tiêm chủng vẫn cần được đẩy mạnh, dù biến chủng BA.2 đã chiếm ưu thế.
Quý vị thân mến, hơn 2 năm qua,
Khẩu trang đã được sử dụng rộng rãi ở Mỹ và nhiều nơi trên thế giới.
Như một cách để bảo vệ người dân khỏi sự lây lan của COVID-19.
Tuy nhiên, hiện nay sau khi làn sóng các biến thể Delta và Omicron lắng xuống.
Đã có nhiều yêu cầu được đưa ra về việc bỏ quy định đeo khẩu trang.
Ngay cả khi tỷ lệ tiêm vaccine tại nước này vẫn thấp hơn so với tỷ lệ miễn dịch tiềm năng.
Khi khẩu trang đã trở thành một phần quan trọng trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 của thế giới.
Cần lưu ý, các ngưỡng miễn dịch cộng đồng đối với COVID-19 vẫn chưa được xác định.
Hiện nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đặt mục tiêu về tỷ lệ bao phủ vaccine toàn cầu là 70% vào giữa năm 2022.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC gần đây đã đưa ra một công cụ hướng dẫn.
Về việc sử dụng khẩu trang dựa trên tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 tại nước này trong số hơn 3.000 hạt.
Các khuyến nghị mới này không phải là quy định mà thay vào.
Nhằm mục đích cung cấp thông tin về các chính sách sử dụng khẩu trang trong văn phòng.
Tòa nhà cho các tiểu bang và thành phố.
Các chính sách liên quan đến việc sử dụng khẩu trang trong các cơ sở thuộc quyền tài phán của liên bang.
Chẳng hạn như sân bay và trong các cơ sở chăm sóc sức khỏe sẽ vẫn được áp dụng.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng khẩu trang làm giảm sự lây lan của COVID-19 nghiêm trọng.
Tuy nhiên, giá trị kinh tế của việc duy trì sử dụng khẩu trang.
Đặc biệt là ở các mức độ bao phủ tiêm chủng khác nhau trong dân số vẫn chưa rõ ràng.
Sự xuất hiện của nhiều biến thể có thể lây truyền hơn cũng làm tăng lợi ích của việc sử dụng khẩu trang.
Đồng thời làm giảm hiệu quả của vaccine.
Tác giả chính của nghiên cứu, tiến sĩ Bruce Ely, đến từ trường cao học y tế công cộng và chính sách y tế CUNY của Mỹ, nhận xét.
Phát hiện của chúng tôi nhấn mạnh rằng chỉ tiêm vaccine thôi thì không đủ để kiểm soát đại dịch.
Và cần phải có các nhiều lớp để bảo vệ hạn chế tối đa.
Của dịch và tỷ lệ tử vong. Các khuyến nghị mới được CDC đưa ra vào thời điểm nhiều nơi ở Mỹ cũng đang bắt đầu xem xét việc nới lỏng các yêu cầu về khẩu trang.
Và việc lựa chọn đeo khẩu trang sẽ phụ thuộc vào quyết định cá nhân hoặc quyết định của các doanh nghiệp tư nhân.
Mô hình của chúng tôi đại diện cho dân số, nhưng bề rộng và quy mô của các kịch bản mô phỏng có nghĩa là kết quả cũng có thể áp dụng cho các quốc gia khác.
Tiến sĩ Peter Hotez của Trường Quốc gia Y học nhiệt đới.
Tại Đại học E. Baylor.
Mỹ, là đồng tác giả của nghiên cứu nói thêm.
Phát hiện của chúng tôi cung cấp một số ánh sáng ở cuối đường hầm, cho thấy rằng việc sử dụng khẩu trang không phải mãi mãi.
Nhưng đó vẫn là một công cụ quan trọng để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19 khi chúng ta bước vào giai đoạn tiếp theo của đại dịch.
Các tác giả thừa nhận một số hạn chế liên quan đến việc sử dụng các mô hình nghiên cứu, đó là đơn giản hóa của thực tế cuộc sống.
Và không thể giải thích tất cả các kết quả có thể.
Hiệu quả của khẩu trang trong việc phòng chống covid mười chín.
Đã được duy trì trong suốt thời gian mô phỏng.
Tuy nhiên, điều này có thể thay đổi theo thời gian và với các chính sách của địa phương.
Các mô phỏng giả định tỷ lệ tiêm chủng được đưa ra là tỷ lệ tiêm của toàn bộ dân số.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một số nhóm, chẳng hạn như trẻ em dưới 5 tuổi, chưa đạt được điều kiện này.
Rõ ràng trong tương lai, chúng ta có thể nói chuyện với nhau bằng chính khuôn mặt và biểu cảm của toàn cơ mặt.
Chứ không phải là thông qua lớp khẩu trang dày hay đôi mắt nữa.
Hiệu quả của khẩu trang trong việc phòng chống COVID-19 đã được duy trì trong suốt thời gian mô phỏng.
Tuy nhiên, điều này có thể thay đổi theo thời gian, phải không các bạn?
Xin cầu mong dịch bệnh sẽ qua và chúng ta sẽ được bình yên, đón nhận một cuộc sống thực sự bình thường như chúng ta từng có.
Hàn Quốc đã xác nhận hơn 300.000 ca nhiễm coronavirus trong ngày thứ hai liên tiếp vào hôm thứ Năm.
Khi biến thể Omicron chiếm ưu thế của virus corona, tiếp tục là bùng phát các đợt bùng phát mới trên toàn quốc.

Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA, cả nước đã báo cáo 327.549 trường hợp nhiễm COVID-19 mới.
Trong đó có 327.490 trường hợp tại địa phương, nâng tổng số ca nhiễm lên 5.539.650 ca.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc.
Nhiễm trùng hàng ngày lần đầu tiên vượt mốc 300.000 vào ngày hôm trước với 342.440.
khi cử tri đi bỏ phòng
theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh hàn quốc

khi cử tri đi bỏ phòng

Triệu người vào đầu.

khi cử tri đi bỏ phòng

khi cử tri đi bỏ phòng

Kịch. Theo KD.
nhiễm chủng hàng ngày lần đầu tiên vượt mốc ba trăm linh và ngày hôm trước với ba trăm bốn mươi hai bốn trăm chín mươi chín trường hợp
Covid mười chín, nâng tổng.

Tỷ lệ tử vong là.
0,17%. Số ca nhiễm virus nghiêm trọng và nguy kịch lên đến 1.113 ca, tăng 26 ca so với ngày trước đó.
Mức cao kỷ lục của cuộc kiểm phiếu là 1.151 trường hợp vào ngày 29 tháng 12.
KDCA đã nâng mức độ rủi ro của đại dịch của đất nước lên mức cao nhất.
Vì Omicron đang gây ra số ca mắc mới hàng ngày kỷ lục.
Nó cũng loại bỏ chương trình theo dõi tiếp xúc nghiêm ngặt của mình.
Chương trình đã thành công trong việc ngăn chặn sự lây lan của virus trong giai đoạn đầu của đại dịch.
Nhưng được coi là không bền vững trong bối cảnh sự gia tăng Omicron không ngừng.
Thay vào đó, nó chuyển trọng tâm sang việc ngăn ngừa tử vong và sử dụng các nguồn lực y tế.
Để điều trị các trường hợp nghiêm trọng hơn bằng cách tăng cường sử dụng các bộ dụng cụ.
Tự kiểm tra kháng nguyên nhanh chóng và điều trị tại nhà.
Bất chấp sự gia tăng đột biến các trường hợp virus.
Chính phủ đã nới lỏng một phần các quy định về chống virus vào tuần trước.
Để giúp doanh nghiệp nhỏ đang gặp khó khăn.
Các quán cà phê và nhà hàng, trong số những quán khác, đã được phép mở cửa đến 11 giờ đêm.
Có thể thấy, hiện tại ca mắc của Việt Nam đang ở ngưỡng rất đáng báo động.
Không ai có thể nghĩ và tưởng tượng được viễn cảnh ca mắc mới ngày một căng thẳng.
Và trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Mặc dù chính phủ cùng với hệ thống y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch.
Thế nhưng Việt Nam đang xếp thứ 24 trên thế giới về ca mắc mới.
khi số ca này vượt ngưỡng 100.000 ca một ngày.
Ngay lúc này, mỗi người dân hãy ý thức hơn về trách nhiệm cộng đồng.
Bạn có thể trở thành F bất cứ lúc nào.
Và đã nhiễm F không có chuyện bạn bất tử đâu ạ.
Rất có thể bạn sẽ bị tái nhiễm một chủng khác như Omicron chẳng hạn.
Không ai có thể nói trước được điều gì.
Tuy nhiên, đeo khẩu trang, thực hiện 5K là những lời khuyên chúng tôi nghĩ là tốt nhất trong thời điểm hiện tại.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này gửi tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.